Là cựu binh Mỹ từng tham chiến tại Việt Nam, cách đây hơn 2 năm, ông Paul George Harding đã.
Quay trở lại Việt Nam để dạy tiếng Anh miễn phí cho người Việt. Bên cạnh việc giảng dạy.
Gần một tháng nay, ông Paul còn cùng các học viên của mình đi gỡ bỏ các quảng cáo.
Rao vặt trên các bức tường, cột điện lấy lại vẻ đẹp cho những bờ tường quanh khu vực nơi ông sinh.
Trong gần một tháng qua, ông Pôn và các học viên của mình đã làm sạch nhiều bức tường.
Cột điện trong rất nhiều con ngõ nhỏ, là thầy giáo dạy tiếng Anh miễn phí cho mọi người trong.
Suốt 2 năm qua, khi ông Pôn đưa ra sáng kiến dọn sạch các tờ rơi rao vặt dán bừa bãi trong ngõ.
Học viên của ông đã rất ủng hộ và cùng ông tham gia vào chiến dịch. Ông nói vui rằng.
Ông và các học viên tự như một đội quân ra tay quét sạch những gì là mất mỹ quan khu phố.
Khi tôi mới đặt chân đến Việt Nam, tôi đã được những người dân quanh đây giúp đỡ rất nhiều. Chính.
Quyền địa phương cũng đã cho tôi mượn địa điểm mở lớp học chỉ từ vài học sinh buổi ban đầu.
Thì giờ đây chúng tôi đã có tận 400 học viên. Chính vì vậy mà tôi nghĩ việc dọn dẹp sạch những.
Tờ rơi quảng cáo quanh khu phố này là cách để tôi và các học viên của mình cảm ơn sự giúp đỡ mà.
Chúng tôi nhận được. Tôi muốn làm điều gì đó ý nghĩa dành cho họ. Trong tâm thức của người cựu binh lớn.
Tuổi luôn là mong ước được làm thêm điều gì đó tốt đẹp cho giải đất hình chữ S, nơi mà ông muốn.
Gắn bó đến cuối cuộc đời. Vậy là bên cạnh việc dạy học tiếng Anh miễn phí, ý tưởng bóc dỡ các quảng cáo.
Vặt để làm đẹp các con ngõ phố đã được ông thực hiện. Qua bàn tay cẩn mẫn của ông và các bạn học.
Biên, những bờ tường, cột điện đã sạch đẹp trở lại. Việc làm này tôi thấy vô cùng là có ý nghĩa. Và.
Làm cho mọi người dân ở đây cũng như là những người đã làm những cái việc trước đây gây xấu cho đường.
Phố xóm làng đấy thì họ cũng phải có ý thức hơn. Đấy là cái ý nghĩa tôi thấy rất là tốt đẹp.
Nhân văn. Chị Nguyễn Thị Mị là một trong số các học viên.
Của ông Pol. Biết chị vốn là một họa sĩ, ông Pol đã mời chị cùng tham gia chiến dịch bằng việc sơn.
Trang trí, làm đẹp lại những bờ tường sau khi ông đã gỡ hết những quảng cáo rao vặt. Vậy là qua bàn.
Tay chị Mị, những bờ tường sau khi làm sạch còn được khoác lên những chiếc áo mới với màu sắc.
Nhẹ nhàng rất tự nhiên, hài hòa với khung cảnh xung quanh. Tôi nghĩ là trong một cái xã hội như.
Bây giờ thì gần như là ai cũng có ý thức là muốn làm một cái phần gì đó đóng góp cho xã hội.
Cái việc này nó cũng nhỏ thôi và bản thân mình thì cũng luôn luôn là.

Hình ảnh ông Pôn và các bạn học viên miệt mài làm sạch những bờ tường, cột điện đã góp phần nâng cao ý thức giữ gìn cảnh quan, môi trường của nhiều người dân thủ đô.
Không chỉ trong phạm vi khu phố nơi ông ở, ông Pôn còn dự định sẽ dọn sạch các tờ rơi quảng cáo ở cả những con đường lân cận, góp phần làm thủ đô Hà Nội sạch đẹp hơn.